Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Văn Phú sinh năm 1977, Đinh Văn Mơ sinh năm 1988.
Nguyễn Thị Cẩm Thúy sinh năm 1990, cùng chú tại huyện Long Mỹ và Võ Thị Huỳnh sinh năm 1979.
Trú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người dân.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7, Đinh Văn Phú và vợ là Võ Thị Huỳnh cùng hai vợ chồng.
Em trai của Phú là Đinh Văn Mơ, Nguyễn Thị Cẩm Thúy thuê xe ô tô 7 chỗ đi từ phường Tam Bình.
Tp Thủ Đức, tp Hcm về nhà cha ruột ở ấp 1 xã Thuận Hòa, huyện Long Mỹ.
Sau khi đến nơi, bốn người đến trạm y tế xã Thuận Hòa khai báo y tế và xuất trình giấy chứng nhận kết quả.
Xét nghiệm âm tính với sars cov hai được bệnh viện tp Thủ Đức cấp một ngày trước đó.
Khi đó thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Thuận Hòa ra quyết định cách ly y tế tại nhà.
Đối với Phú, Huỳnh, Mơ, Thúy 7 ngày bắt đầu từ ngày 8 tháng 7.
Tuy nhiên khi về nhà, bốn người này không chấp hành theo quyết định cách ly mà tiếp tục với những người thân.
Trong gia đình cũng như nhiều người bên ngoài hết thời hạn cách ly, Phú, Huỳnh, Mơ và Thúy đều có kết quả.
Xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Qua điều tra, cơ quan chức năng chứng minh có 12 người bị lây nhiễm dịch bệnh covid 19 từ bốn người này.
Trong đó có một người tử vong và những người nhiễm bệnh này tiếp tục lây cho nhiều người khác.
Ở các xã Thuận Hòa, Xà Phiên, Thuận Hưng của huyện Long Mỹ.
Sau thời gian điều trị, Đinh Văn Phú, Đinh Văn Mơ, Nguyễn Thị Cẩm Thúy khỏi bệnh và được về nhà.
Từ cuối tháng 7 đến nay.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh sinh năm 1988.
Trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thử Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa.
Bên trong có chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa.
Kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ.
Hà Nội sẽ chính thức diễn ra trận đấu thuộc vòng loại thứ ba World Cup 2022.
Ở khu vực châu Á giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia.
Dù thời điểm hiện nay Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Nhưng loại trừ khả năng các đối tượng thanh thiếu niên đang trải qua thời gian dài giãn cách.
Thì sẽ lợi dụng trận bóng đá của đội tuyển Việt Nam để tổ chức tụ tập và đua xe.
Chính vì vậy, các đơn vị nghiệp vụ công an các quận huyện trên địa bàn.
Đã chủ động triển khai phương án phòng ngừa ngăn chặn.
Tại địa bàn các tuyến phố nội đô của Hà Nội, nơi có thể sẽ là địa điểm mà các đối tượng.
Thường hẹn tụ tập, tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Lực lượng công an đã xây dựng các phương án chi tiết.
Tại quận Ba Đình, công an quận đã bố trí lực lượng triển khai đồng loạt từ 20 giờ hôm nay.
Ngày 7 tháng 9, với sự ra quân của các tổ tuần tra và các chốt trên toàn tuyến.
Có nguy cơ cao xảy ra tình trạng tụ tập tổ chức đua xe.
Ngoài ra, có phương án tổ chức các chốt vòng ngoài từ xa để đảm bảo phân luồng giao thông.
Để ngăn chặn và giải tán ngay nếu có biểu hiện vi phạm.
Sau khi công an thành phố triển khai phương án công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép, đảm bảo về công tác an ninh trật tự.
Về cái trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Australia.
Công an quận Ba Đình, đội giao thông trật tự đã chủ động tham mưu cho ban chỉ huy công an quận.
Xây dựng phương án số 558 triển khai đồng loạt từ 20 h ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Với phương diện là trên diện rộng thì đã huy động 100% các đơn vị cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức tuần tra từ 14 công an phường đến các đội nghiệp vụ.
Tuần tra từ 18 giờ ngày 7 tháng 9 cho đến hết khi có lệnh rút.
Khu vực sân vận động Mỹ Đình. Tại đây, đội cảnh sát giao thông số 6.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hà Nội đã chủ động triển khai các kế hoạch.
Từ trước, trong và sau trận đấu.
Theo đó, 100% quân số sẽ ứng trực với các nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Phục vụ các phương tiện đưa đón cầu thủ và ban tổ chức.
Tổ chức chốt chặn tại các điểm nút giao thông để kịp thời phát hiện nếu có biểu hiện thanh thiếu niên đeo bám theo các đoàn xe, hò hét, gây rối trật tự công cộng. Trận bóng diễn ra trong cái bối cảnh cũng vô cùng là đặc biệt. Đây là một trận bóng mà không có khán giả. Đây là điều vô cùng đáng tiếc.
nếu có biểu hiện thanh thiếu niên đeo bám theo các đoàn xe hò hét gây dối trật tự công cộng

Sẽ không có khán giả vào sân.
Tuy nhiên, lực lượng công an thành phố Hà Nội đến thời điểm này đã có sự chủ động.
Trong mọi tình huống, phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng đua xe nếu có thể xảy ra.
Trưa nay ngày 7 tháng 9, thi thể người đàn ông được cho là mất tích.
Sau khi bị rượt đuổi và nhảy xuống kênh liên vùng xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vừa được lực lượng cảnh sát tìm thấy.
Công an đang điều tra danh tính của nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào rạng sáng cùng ngày, có ba người đàn ông chạy xe máy.
Đến khu vực có nhà dân và lồng cá da cầm ở khu vực kênh Trung ương.
Một lúc sau, người dân nghe thấy tiếng hô hoáng cùng tiếng xô xát và rượt đuổi nhau.
Ba người đàn ông được cho là bị truy đuổi đã nhảy xuống kênh.
Sau đó có hai người bị thương được người dân đưa lên bờ, còn một người bị mất tích.
Người dân đã nhanh chóng báo cơ quan chức năng về vụ việc.
Công an huyện Bình Chánh và lực lượng cảnh sát cứu hộ cứu nạn đã có mặt tại hiện trường.
Để khám nghiệm lấy lời khai để điều tra cũng như tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Hiện công an huyện Bình Chánh đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Cũng như danh tính của nạn nhân đuối nước.
Cũng trong sáng nay ngày 7 tháng 9, một người đàn ông lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Ở tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng chức năng cưỡng chế sau khi người này có hành vi cố thủ trên xe.
Khi lực lượng tuần tra yêu cầu dừng xe kiểm tra nhưng người đàn ông không chấp hành.
Theo đó, khi đang điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Innova mang biển kiểm soát 60A 22763.
Lưu thông từ hướng Biên Hòa về ngã tư Tân Phong, ông Lê Văn Chính, 56 tuổi.
Ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nhận được yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Của tổ tuần tra kiểm soát cơ động số 15 công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Về việc chấp hành giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên sau khi dừng xe, ông Chính đã không xuống xe xuất trình giấy tờ mà cố thủ bên trong.
Theo ông, vì muốn thực hiện 5K giữ khoảng cách nên xuất trình qua kính xe để lực lượng chức năng chụp lại.
Sau hơn một tiếng đồng hồ vận động tuyên truyền, nhưng ông Chính vẫn cố thủ trong xe.
Do vậy lực lượng chức năng đã điều động xe cẩu đến dùng biện pháp cưỡng chế.
Thì ông Chính mới chịu ra khỏi xe để làm các bước theo quy trình kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Chính đã xuất trình một số giấy tờ xác nhận đi đường theo mẫu cũ.
Giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Căn cứ khoảng 1 điều 12 Nghị định số 117 của Chính phủ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Lê Văn Chính.
Việc không thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người đang tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Tiếp tục là các tin tức an ninh kinh tế. Ngày 7 tháng 9, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị đang hoàn tất hồ sơ.
Đề nghị cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Trường Sơn.
Sinh năm 1998, chú thành phố Hạ Long về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra hành chính tại căn hộ số 2819 tòa A, trung cư Green Bay Garden.
Thuộc phường Hùng Thắng thành phố Hạ Long.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 10.639 điếu thuốc lá điện tử.
279 lọ tinh dầu các loại, 272 máy hút tinh dầu sợi đốt nóng.
Toàn bộ số hàng trên trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Và đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phan Trường Sơn khai nhận đặt mua số hàng trên qua mạng xã hội.
Sau đó bán lại để kiếm lời.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Điện Biên.
Trong khi làm nhiệm vụ tại phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Đã phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển trái phép hai cá thể động vật hoang dã.
Hai đối tượng là Đào Huy Thanh và Lò Văn Hón.
Cùng chú tại bản Nang Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã mua hai cá thể tê tê.
Có trọng lượng 9,5 kg của người dân và đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Và hai cá thể tê tê đang được các cơ quan chức năng bàn giao.
Cho trung tâm cứu trợ động vật hoang dã khu vực phía Bắc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.